Sau khi nghiên cứu các phương án thì chiều tối ngày 29 tháng 6.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai quyết định ra văn bản yêu cầu người lao động đi và đến tỉnh này.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương phải có giấy xét nghiệm âm tính Covid 19.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 5 tháng 7.
Đối với người lao động làm việc tại Đồng Nai nhưng sống ở thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Và ngược lại người lao động sống ở Đồng Nai nhưng làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai khuyến khích thuê trọ gần nơi làm việc.
Không đi về hàng ngày giữa hai nơi.
Nếu các công ty có điều kiện thì bố trí cho người lao động tạm thời lưu trú tại công ty.
Những người vẫn phải di chuyển giữa hai tỉnh yêu cầu phải có giấy kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín trong vòng 7 ngày từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Đối với người và phương tiện từ tp hcm, Bình Dương chỉ đi ngang Đồng Nai.
Để đến các địa phương khác, không yêu cầu giấy xét nghiệm covid mười chín.
Tuy nhiên phải khai báo y tế, hành trình đi lại.
Và cam kết không dừng đỗ ăn uống tập trung đông người dọc các tuyến đường trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.